Các nhân viên chính phủ Liên bang Bỉ sẽ không được phép cài đặt ứng dụng chia sẻ video TikTok trên các điện thoại công vụ của họ.
Lệnh cấm được đưa ra sau khi Hội đồng An ninh Quốc gia Bỉ CNS cảnh báo về những rủi ro liên quan lượng lớn dữ liệu người dùng mà TikTok thu thập.
Lệnh cấm sẽ có hiệu lực tạm thời trong vòng 6 tháng, áp dụng cho tất cả các thiết bị sử dụng một phần hoặc toàn bộ chi phí của chính phủ liên bang, cũng như đăng ký trên hệ thống chính phủ liên bang.
Tuy không áp đặt lệnh cấm đối với những thiết bị cá nhân tự sắm của các nhân viên chính phủ liên bang, nhưng Thủ tướng Bỉ Alexander De Croo khuyến cáo họ cũng không nên cài TikTok trên các thiết bị này.
Chính phủ Bỉ cũng đề nghị chính quyền cấp khu vực, tỉnh và địa phương áp đặt lệnh cấm tương tự đối với TikTok, đồng thời kêu gọi khu vực tư nhân cảnh giác với những rủi ro liên quan đến việc sử dụng ứng dụng này.
Trước đó, Mỹ, Canada, Đan Mạch và Australia cũng đã có quyết định tương tự.